Liên quan tới vụ hỗn chiến gây náo loạn một tuyến phố trên địa bàn quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Xảy ra vào chiều ngày 22 tháng 6, lực lượng công an địa phương này đã bước đầu xác minh được danh tính của các đối tượng.
Cũng như là nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Xuất phát từ mâu thuẫn vào chiều ngày 22 tháng 6, hai nhóm thanh niên của các đối tượng là Trà Huy Trí và Lê Đắc Hiếu.
Đã dùng hung khí đánh nhau, hậu quả Hiếu và Trí đều bị chấn thương vùng đầu phải đi cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Một số đối tượng khác bị thương nhẹ. Hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hai xe máy, một khẩu súng bắn bi.
Một ba chĩa, một bình xịt hơi cay và hai dao tự chế. Hiện công an quận Thanh Khê đã xác minh được đối tượng.
Và tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.